Hiện nay cả nước có 118 nhóm bảo vật quốc gia thì Bắc Ninh chiếm 5 nhóm.
Ngay sau khi được công nhận là bảo vật quốc gia.
Tỉnh Bắc Ninh đã có nhiều giải pháp trong bảo tồn và phát huy giá trị các bảo vật.
Hầu hết các bảo vật tại các điểm di tích đều không có biển chỉ dẫn vào.
Hoặc không có biển giới thiệu hay các biển đề bảo vật quốc gia.
Nên du khách rất khó phát hiện để có điều kiện chiêm ngưỡng kỹ các bảo vật.
Chùa Linh Ứng, xã Gia Đông, huyện Thuận Thành hiện đang lưu giữ bảo vật quốc gia ba pho tượng Tam Thế.
Tuy nhiên, do ít người biết đến ngôi chùa và không được tuyên truyền mạnh mẽ.
Nên rất ít người biết đến giá trị của nhóm bảo vật này.
Khách quan vào làm lễ là nhìn từ ngoài cổng vào đến trong chùa là cũng không có một cái biển nào.
Nói về di tích lịch sử của quốc gia, bảo vật của quốc gia.
Cho nên là nhiều người là không biết.
Thì người ta chỉ vào người ta làm lễ.
Xong người ta hỏi thì là người ta cũng không thấy có.
Bảo vật tượng Phật A Di Đà trong di tích quốc gia đặc biệt chùa Phật Tích, xã Phật Tích, huyện Tiên Du.
Cũng rất ít người biết đến là bảo vật quốc gia cùng những giá trị to lớn của nó.
Nếu không tìm hiểu từ trước khi đến chùa.
Đề xuất có những cái bảng biển giới thiệu sâu hơn, chi tiết hơn về bảo vật quốc gia tượng A Di Đà.
Tại chùa Phật Tích sẽ đặt ngay cạnh pho tượng Phật A Di Đà.
Để giúp cho mọi Phật tử khi về chiêm bái lễ Phật tại chùa Phật Tích.
Sẽ hiểu sâu hơn, rõ hơn về cái giá trị to lớn của bảo vật quốc gia tượng Phật A Di Đà tại chùa Phật Tích.
Trong số các bảo vật quốc gia, có duy nhất tấm bia xá lợi Tháp Minh được lưu giữ trong bảo tàng tỉnh Bắc Ninh.
Được bảo quản ở vị trí trang trọng, có đầy đủ thông tin ghi bảo vật quốc gia.
Được các cán bộ bảo tàng giới thiệu, bảo tồn và phát huy giá trị các bảo vật quốc gia.
Là hai nhiệm vụ song song cần đẩy mạnh.
Tuy nhiên, việc phát huy giá trị của các bảo vật còn nhiều hạn chế.
Đòi hỏi sự vào cuộc của các cơ quan chức năng.
Trong thời gian tới thì cũng có một số các cái tập trung vào một số các cái giải pháp trọng tâm.
Như là đẩy mạnh công tác tuyên truyền về giá trị của di tích, giá trị của các nhân vật được thờ.
Cũng như các hiện vật, các cái bảo vật quốc gia ở tại các cái di tích đó.
Và những cái sắc phong, những cái tần phả.
Thì được yêu cầu là được dịch ra cái tiếng Việt và đặt ở cái vị trí trang trọng.
Để du khách đến dễ tìm hiểu cũng như là theo dõi. Thế và.
Thứ hai là tăng cường công tác quản lý các di tích, di vật, rồi các bảo vật.
Ở đây thì Bắc Ninh cũng đảm bảo là thực hiện theo luật và theo cái quyết định của Ủy ban tỉnh.
Về phân cấp quản lý di tích, di vật và bảo vật quốc gia.
Cái thứ ba nữa là rà soát, thế rồi kiểm kê.
Các di tích cũng như các hiện vật trong các di tích.
Đối với các di tích mà đã xuống cấp.
Thì đề xuất là hỗ trợ kinh phí để trùng tu các cái di tích.
Hiện nay toàn tỉnh Bắc Ninh có 5 nhóm bảo vật quốc gia.
Cùng với công tác bảo tồn.
Trong thời gian tới, các cơ quan chức năng của tỉnh.
Cần quan tâm đến công tác tuyên truyền quảng bá.
Để các bảo vật quốc gia được phát huy giá trị tương xứng với giá trị của nó.